Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội đang diễn ra phức tạp.
Nguy cơ bùng dịch trở lại khá cao. Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 sáng nay ngày 27 tháng 10.
Cho biết thêm, hai F1 trong khu cách ly dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, đến nay, chuỗi lây nhiễm liên quan cơ sở y tế này có tổng 6 ca.
Theo thông tin từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, hai F mới ghi nhận gồm.
Chị PTCL cùng làm việc tiếp xúc gần với ca bệnh đầu tiên, anh PDT, nhân viên hành chính.
Được phát hiện vào ngày 20 tháng 10, địa chỉ tại phố Võ Thị Sáu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Ngày 20 tháng 10, chị L được xét nghiệm PCR lần một âm tính.
Ngày 25 tháng 10 xét nghiệm PCR lần 4 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
F thứ hai là chị LTT cùng làm việc.
Tiếp xúc gần với ca bệnh đầu tiên, địa chỉ tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng.
Ngày 20 tháng 10 chị xét nghiệm PCR lần 1 âm tính.
Ngày 25 tháng 10 xét nghiệm PCR lần 4 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả các trường hợp trên đều đã được cách ly tại khu cách ly tập trung của Bệnh viện 108 từ ngày 20 tháng 10.
Tính đến nay, chuỗi lây nhiễm liên quan bệnh viện 108 đã có tổng 6 F.
Trong đó 5 người là nhân viên bên trong bệnh viện, người còn lại là người nhà.
Trước đó tối 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội ghi nhận.
Hai ca dương tính sars cov hai trong cộng đồng là vợ chồng nhân viên y tế công tác tại bệnh viện 108.
Cụ thể, người chồng 46 tuổi, ca bệnh đầu tiên là cán bộ khoa khám bệnh đa khoa tại Bệnh viện 108.
Hàng ngày đi làm tại bệnh viện.
Ngày 20 tháng 10, anh xuất hiện triệu chứng ngứa mũi, được Bệnh viện 108 lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Người vợ 42 tuổi là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc Anh Thư, số 9 ngõ Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa.
Ngày 21 tháng 10, sau khi chồng dương tính, chị cùng hai con được đưa vào bệnh viện 108 cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả chị dương tính, hai người con âm tính.
Từ 2 ca chỉ điểm, bệnh viện xét nghiệm và phát hiện thêm 4 F1 trong khu cách ly chuyển thành F.
Sau khi phát hiện các trường hợp F, bệnh viện khẩn trương truy vết, cách ly các F1 liên quan tới các F trên.
Và tổ chức xét nghiệm PCR đều cho kết quả âm tính.
Bệnh viện tổ chức phong tỏa, phun khử khuẩn toàn bộ khu vực nơi làm việc.
Và di chuyển các cá nhân đến nơi theo dõi và điều trị riêng covid mười chín.
Đồng thời báo cáo các ca bệnh với Cục Quân y.
CDC Hà Nội và địa phương đã phong tỏa cách ly, truy vết tại nơi cư trú.
Bệnh viện đã phong tỏa nơi làm việc của trường hợp f.
Đã lấy mẫu xét nghiệm PCR toàn bộ nhân viên, người bệnh nội trú và người nhà của người bệnh.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, bệnh viện đã lấy 5.131 mẫu xét nghiệm.
Kết quả tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện tại ngoài khu vực phong tỏa, các khu vực khác của trung tâm khám bệnh đa khoa và điều trị.
Theo yêu cầu, hoạt động khám chữa bệnh được triển khai bình thường.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, ổ dịch liên quan He Salon Mẹ Ớt, quận Đống Đa có tổng 10 ca COVID-19.
Ngoài ra, chùm ca bệnh này còn lây lan sang hai tỉnh thành khác là Hải Dương và Bắc Giang.
Dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp trên các tỉnh thành phố.
Mỗi cá nhân chúng ta cần đồng sức, đồng lòng, chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Hy vọng rằng Việt Nam chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch lần này.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.